Năm nay, thành phố tiếp tục đưa 10 nhóm hàng thiết yếu vào danh sách bình ổn giá.
Để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân từ nay đến Tết truyền thống.
Như các mặt hàng lương thực, đường dầu ăn, thịt gia súc, gia cầm, trứng gia cầm.
Thực phẩm chế biến, rau củ quả, thủy hải sản hay gia vị.
Hiện nay hàng tháng thì lượng hàng bình ổn luôn chiếm từ 25 đến 30% nhu cầu thị trường.
Vào các tháng cận Tết, lượng hàng bình ổn thị trường thì sẽ chiếm từ 30 đến 40% nhu cầu thị trường.
Thưa quý vị và các bạn, gắn kết đào tạo với doanh nghiệp, tạo việc làm cho học sinh, sinh viên.
Ngay sau khi ra trường là việc mà nhiều trường trung cấp hay cao đẳng nghề đã và đang thực hiện.
Và đặc biệt là hiện nay, xu hướng đào tạo các lớp sơ cấp nghề theo đặt hàng của doanh nghiệp.
Cũng đang là một xu thế được nhiều trường nghề hợp tác với doanh nghiệp.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Bắc Kạn.
Em Mai Văn Bằng, học viên lớp sơ cấp Hàn của trường Cao đẳng nghề dân tộc nội trú Bắc Kạn.
Em là một trong 30 học viên lớp sơ cấp đào tạo theo đặt hàng của một doanh nghiệp chi nhánh tại Bắc Ninh.
Sau tốt nghiệp, 30 học viên đạt tiêu chuẩn sẽ đi làm việc dự án của công ty tại Brunei.
Mức lương đi làm ở bên Brunei là hiện tại là lương khởi điểm là 15 triệu.
Chúng em sẽ được ký hợp đồng lao động và được đóng bảo hiểm và học các cái an toàn lao động ở công trình.
Việc phối hợp đào tạo nghề theo địa chỉ được trường Cao đẳng Dân tộc Nội trú Bắc Kạn đẩy mạnh trong 3 năm trở lại đây và rất được doanh nghiệp ủng hộ.
Nhà trường sẽ đào tạo về lý thuyết, sau đó sẽ xuống công ty Lilama làm thực hành thực tế tại đó để rèn tay nghề.
Sau đó các bạn đạt yêu cầu về tay nghề thì sẽ chuyển sang Brunei.
Cái dự án bên Brunei là do công ty đấu thầu.
Trong những năm qua, từ những cái yếu tố như vậy.
Nhà trường cũng đã kết nối với rất nhiều các doanh nghiệp, đặc biệt là các chương trình đào tạo có địa chỉ việc làm theo đơn đặt hàng của doanh nghiệp.
Chúng tôi đã kết hợp được khoảng 30 doanh nghiệp.
Do đặc điểm địa phương dân số ít, số học sinh đi học các trường nghề còn thấp.
Chủ yếu đi lao động tại các khu công nghiệp các tỉnh lân cận.
Vì thế, để thu hút tuyển sinh, trường Cao đẳng Dân tộc Nội trú Bắc Kạn đã nỗ lực trong công tác thay đổi nhận thức của bà con.
Đồng thời phối hợp với doanh nghiệp nhằm tạo ra các lao động có tay nghề hướng đến thị trường.
Vững hơn. Vấn đề hợp tác với doanh nghiệp, chúng tôi thấy rằng đây là cái là tất yếu từ phía nhà trường cũng như là từ phía doanh nghiệp.
Cho nên là trong 3 năm gần đây, chúng tôi rất là tích cực hợp tác với doanh nghiệp để đào tạo.
Đào tạo nghề theo địa chỉ, đặc biệt là phối hợp với doanh nghiệp đào tạo các lớp sơ cấp nâng cao tay nghề.
Đang là xu hướng và được nhiều trường nghề trên cả nước thực hiện.
Đây cũng là sức hấp dẫn mới khuyến khích những người chọn con đường học nghề.
Tỉnh Lào Cai vừa tổ chức hội nghị gặp mặt các thầy mo, thầy cúng, thầy then có uy tín.
Để bàn các giải pháp cải tạo tập quán lạc hậu trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Tại hội nghị, các đại biểu đã bàn nhiều giải pháp nhằm bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào dân tộc.
Cải tạo bài trừ các hủ tục tập quán lạc hậu, mê tín dị đoan như không xem ngày cưới hỏi đối với các trường hợp chưa đủ tuổi kết hôn.
Kết hôn cận huyết thống, lên án việc tảo hôn không để người chết qua 48 tiếng trong nhà.
Giảm sự rườm rà trong việc cúng tế ở các lễ hội, không nghe theo kẻ xấu dụ dỗ gây chia rẽ khối đoàn kết dân tộc.
Để phát huy vai trò của thầy Mo thầy cúng trong cải tạo tập quán.
Thời gian tới, các ngành và địa phương sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân cải tạo tập quán lạc hậu tích cực.
Chung tay xây dựng nông thôn mới, phối hợp chặt chẽ với các thầy mo thầy cúng, người có uy tín để xây dựng nếp sống văn minh.
Trong phần tin thế giới, Tổng thống Bolivia từ chức.
Mexico đề nghị FBI điều tra vụ sát hại 9 công dân Mỹ.
Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ sau 3 tuần tuyên bố đắc cử, Tổng thống Bolivia Evo Morales đã tuyên bố từ chức trong bối cảnh các cuộc biểu tình lan rộng, cáo buộc đã có sự gian lận trong kết quả kiểm phiếu.
Phát biểu trên truyền hình, ông Morales cho biết rất đau buồn về sự việc mà ông nhắc tới như một cuộc đảo chính dân sự.
Y luego de analizar la situación conflictiva interna, Kể từ cuộc bầu cử tổng thống diễn ra hồi tháng 10, Bolivia đã liên tục chìm sâu trong những bất ổn khi dư luận dấy lên các cáo buộc về gian lận kết quả bầu cử.
Tổ chức các quốc gia châu Mỹ công bố.
Các kết quả kiểm toán sơ bộ cho thấy những sai sót bảo mật nghiêm trọng và sự thao túng rõ ràng trên hệ thống máy tính mà theo họ đã ảnh hưởng tới kết quả kiểm phiếu cuối cùng.
Chính phủ Mexico mời Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI tham gia điều tra vụ băng đảng xả súng hôm 4 tháng 11 vừa qua, khiến ba phụ nữ và 6 trẻ em thiệt mạng ở bang Sonora.
Bộ Ngoại giao Mexico cho biết đã gửi công hàm tới Đại sứ quán Mỹ tại Mexico.
Mời Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI hỗ trợ điều tra vụ thảm sát 9 người ở bang Sonora, miền Bắc nước này.
Tuyên bố cho biết thêm rằng các đặc vụ Mỹ phải phối hợp với lực lượng Mexico và không được trang bị vũ khí.
FBI hiện chưa phản hồi đề nghị này.
Trước đó, đoàn xe 3 chiếc chở 17 phụ nữ và trẻ em mang quốc tịch Mỹ, Mexico bị các tay súng tấn công hôm 4 tháng 11 ở bang Sonora, khiến 9 người thiệt mạng tại chỗ.
Cảnh sát nghi ngờ thủ phạm là các tay súng thuộc Juarez.
Băng đảng ma túy đang tìm cách tranh giành địa bàn với băng Sinaloa ở Sonora.
Bão nhiệt đới Bulbul sau khi đổ bộ đã mang theo mưa lớn và gió mạnh quét qua vùng duyên hải của Ấn Độ và Bangladesh.
Khiến 20 người thiệt mạng và hơn 2 triệu người phải qua đêm trong các khu lán trại tránh bão.
Tại Ấn Độ có 12 người thiệt mạng do bão tại các bang Tây Bengal và Odisha.
Còn tại nước láng giềng Bangladesh đã có 8 người thiệt mạng và ít nhất 20 người bị thương.
Bão đã khiến 4.000 ngôi nhà hư hại.
Phần hoặc bị phá hỏng hoàn toàn.
Cây cối đổ rạp cũng khiến giao thông tại nhiều khu vực tắc nghẽn.
Một số khu vực thấp cũng đã bị ngập.
Hiện bão đã suy yếu thành áp thấp sau khi đi sâu vào đất liền.
Tuy nhiên, khoảng 2,1 triệu người Bangladesh đã phải sơ tán để tránh bão.
Quân đội cũng đã được huy động tới các khu vực ven biển để cứu hộ và di rời người dân.
Tập đoàn năng lượng quốc gia Aramco của Ả Rập Xê Út cho biết.
Là sẽ bắt đầu chào bán cổ phiếu cho các nhà đầu tư từ ngày 17 tháng 11 tới đây.
Sự kiện được giới đầu tư hết sức mong đợi.
Aramco cho biết giá cổ phiếu cuối cùng sẽ được xác định vào ngày 5 tháng 12.
Một ngày sau khi việc đăng ký mua kết thúc.
Đây được kỳ vọng là thương vụ chào bán trái phiếu lần đầu tiên ra công chúng lớn nhất thế giới.
Theo kế hoạch, công ty sẽ chào bán 0,5% cổ phiếu của mình cho các nhà đầu tư tư nhân.
Song vẫn chưa quyết định bao nhiêu phần trăm dành cho các tổ chức đầu tư.
Aramco cũng cho biết đã thuê nhiều ngân hàng danh tiếng trên thế giới.
Làm cố vấn tài chính và phụ trách sổ sách.
Giới chuyên gia nhận định ít khả năng con số này đạt tới mục tiêu thu về 100 tỷ đô la Mỹ.
Dựa trên giá trị vốn hóa khoảng 2.000 tỷ đô la Mỹ mà Thái tử Mohammed bin Salman hy vọng ban đầu.
Ngày 10 tháng 11, Campuchia đã khai mạc lễ hội đua thuyền, thả hoa đăng.
Ăn cốm dẹp, cúng trăng truyền thống trên sông Sáp, đoạn trước Hoàng cung ở thủ đô Phnom Penh.
Với sự tham gia của gần 300 thuyền thuộc các đội đua đến từ khắp các tỉnh thành trên đất nước Chùa Tháp.
Quốc vương Norodom Sihamoni, Chủ tịch Thượng viện Samdech Say Chhum.
Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Somrin, Thủ tướng Samdech Hun Sen.
Cùng hàng nghìn người dân thủ đô Campuchia đã đến dự lễ khai mạc.
Cổ vũ các vận động viên đua thuyền.
Lễ hội đua thuyền, thả đèn hoa đăng, ăn cốm dẹt, cúng trăng của nhân dân Campuchia hàng năm.
Diễn ra trong 3 ngày 14, 15 và 16 tháng 10 âm lịch.
Trong buổi tối khai mạc, ban tổ chức tiến hành lễ thả hoa đăng trên sông Sáp.
Và bắn pháo hoa trước hoàng cung. Lễ hội truyền thống này.
Của dân tộc Khmer được tổ chức vào thời điểm kết thúc mùa mưa chuyển sang mùa khô.
Theo sử sách, lễ đua thuyền đã có từ thời đế chế Angkor.
Nhằm nâng cao khả năng chiến đấu của thủy quân.
Lễ thả đèn nước, ăn cốm, cúng trăng thể hiện mong ước mùa màng bội thu.
Đời sống sung túc, tạ ơn thần mặt trăng và thần nước.
Đã ban cho người dân mưa thuận gió hòa trong sản xuất nông nghiệp.
Những hình ảnh tại đất nước Chùa Tháp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.